Trong khi tuần tra kiểm soát trên khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Lực lượng cảnh sát biển đã phát hiện một tàu than có biểu hiện nghi vấn.
Tàu than HD 2534 cùng 4 xà lan thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Cương gồm 6 thuyền viên.
Do ông Phạm Huy Việt, 35 tuổi, quê ở Thanh Hà, Hải Dương làm thuyền trưởng, chở khoảng 2.000 tấn than.
Khi kiểm tra tàu phát hiện không có giấy tờ hợp pháp, lực lượng cảnh sát biển đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ hàng hóa và phương tiện, đưa tàu về bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.